Hoàng Sa và quần đảo Trường Sa đều có mưa rào và dông vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Tây Nam đến Nam mạnh cấp 3, cấp 4. Nền nhiệt tại cả hai quần đảo đều không vượt quá mức là 31 độ. Khu vực Hà Nội mây thay đổi đến nhiều mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác, ngày nắng gián đoạn, gió Nam đến Nam mạnh cấp 2, cấp 3, nền nhiệt là